Thưa quý vị và các bạn, sự kiện bầu cử Tổng thống Mỹ 2016 đã trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Ngay sau khi giành chiến thắng đầy bất ngờ trong cuộc bầu cử trước đối thủ Hillary Clinton.
Chiều nay theo giờ Việt Nam, tỷ phú Donald Trump đã xuất hiện trước công chúng với cam kết sẽ nỗ lực hết sức vì một nước Mỹ hùng mạnh.
Tại trung tâm vận động bầu cử của bà Clinton, nước mắt đã rơi.
Người ủng hộ bà Clinton đã cố gắng chờ đợi đến phút cuối cho một điều kỳ diệu xảy ra.
Nhưng những chiến thắng vẫn dồn dập đến với ông Donald Trump ở những bang cuối cùng kiểm phiếu.
Ngay từ khi các bang bắt đầu kiểm phiếu, tỷ phú Trump đã giành chiến thắng tại các bang Indiana, Kentucky, Alabama và Tennessee.
Nhờ đó, ông dẫn trước bà Clinton với khoảng cách 60 so với 44 phiếu.
Cách biệt tiếp tục được nới rộng sau khi ông Trump giành.
Thêm chiến thắng tại Mississippi, Wyoming, Bắc Dakota, Kansas và đặc biệt là Texas với 38 phiếu đại cử tri.
các chiến thắng liên tục giúp ông trump nới rộng khoảng cách lên một trăm sáu mươi bảy một trăm linh chín
Dù bà Hillary Clinton đã giành chiến thắng tại bang quê nhà Illinois và New York.
Trong cuộc đua giành Tổng thống Mỹ, các bang trọng yếu, nơi nhiều phiếu đại cử tri và có sự cạnh tranh khốc liệt giữa các ứng cử viên sẽ quyết định ai là người giành chiến thắng.
Ông Trump là người làm được điều này khi liên tục thắng ở Florida 29 phiếu.
Bắc Carolina 15 phiếu và Ohio 18 phiếu.
Do đó, bà Hillary Clinton dù thắng ở bang nhiều phiếu nhất là California.
Đồng thời giành chiến thắng ở Hawaii, Virginia và Oregon, nhưng vẫn không thể san bằng cách biệt.
Chứng kiến chiến thắng ngày càng xa bà Clinton, nhiều người ủng hộ đã không thể cầm được nước mắt.
Ông Donald Trump tiếp tục khẳng định ưu thế với chiến thắng tại các bang Idaho, Georgia, Iowa và Utah.
Chiến thắng tại bang quan trọng Pennsylvania 20 phiếu và Arizona.
Sau đó đã giúp ông có được 276 phiếu đại cử tri.
Qua đó, chính thức khép lại cuộc đua vào Nhà Trắng.
Phát biểu trước những người ủng hộ tại thành phố quê nhà New York, Mỹ.
Tổng thống đắc cử Donald Trump cam kết ông sẽ trở thành vị tổng thống của tất cả người dân Mỹ.
Kể cả những người không ủng hộ ông, với mong muốn đoàn kết dân tộc.
Mỗi công dân Mỹ đều có cơ hội để chứng minh tiềm năng của mình.
Đã đến lúc hàn gắn những rạn nứt.
Tôi muốn nói với cả Đảng Dân Chủ và Cộng hòa rằng đã đến lúc ngồi lại với nhau thành một nhà.
Tôi cam kết sẽ trở thành tổng thống của tất cả người dân Mỹ.
Chúng ta sẽ hợp tác với tất cả những nước sẵn lòng hợp tác với chúng ta.
Chúng ta sẽ theo đuổi hợp tác thay vì đối đầu.
Tổng thống đắc cử Donald Trump nêu rõ sẽ dành quan tâm đến các cựu chiến binh.
Đồng thời, ông cũng thông báo một kế hoạch to lớn nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Hướng tới mục tiêu tăng gấp đôi mức tăng tổng sản phẩm quốc nội.
Tân Tổng thống Mỹ gọi đây là chiến dịch vận động tranh cử mang tính lịch sử.
Ông hứa không làm người dân Mỹ thất vọng.
Đồng thời nhắn nhủ công việc của ông và những người ủng hộ thực sự mới chỉ bắt đầu.